Thưa quý vị và các bạn, chính thức có hiệu lực từ tháng 1 năm 2000.
Nghị định 136 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của luật phòng cháy chữa cháy.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng cháy chữa cháy có nhiều điểm mới phù hợp với thực tiễn.
Trong đó quy định rõ về trách nhiệm và vai trò của người đứng đầu cơ sở.
Chính quyền địa phương theo phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên thì thực tế vẫn còn có những khó khăn vướng mắc.
Có nơi người đứng đầu chưa có sự quan tâm đúng mức.
Chính vì vậy mà công tác phòng cháy chữa cháy trong các khu dân cư vẫn còn diễn biến phức tạp.
Số người chết do cháy nổ gây ra vẫn ở mức cao so với cùng kỳ năm trước.
Tháng 3 năm 2022, toàn quốc xảy ra 131 vụ cháy, làm chết 7 người, bị thương 14 người.
So với cùng kỳ năm 2021, tuy số vụ cháy giảm nhưng số người chết, số người bị thương lại tăng.
Ba tháng đầu năm 2022, toàn quốc xảy ra 443 vụ cháy, cháy nhà dân là phổ biến nhất.
với gần 180 vụ.
Gần đây nhất, rạng sáng ngày 21 tháng 4, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại nhà dân thuộc phường Kim Liên.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, khiến 7 người thương vong.
Tiếp tục cảnh báo nguy cơ cháy nổ luôn thường trực tại các khu tập thể, trung cư cũ.
Theo Nghị định 136 của Chính phủ, lần đầu tiên quy định danh mục cơ sở do Ủy ban nhân dân cấp xã phường quản lý.
Với điểm mới này, những cơ sở nhà ở kết hợp kinh doanh và một số loại hình khác với nguy cơ cháy nổ cao trong khu dân cư.
Sẽ được đưa vào diện quản lý. Khắc phục tình trạng nhìn thấy nguy cơ cháy nổ trong khu dân cư mà chính quyền địa phương không kiểm tra xử lý kịp thời.
Vâng, ngay sau đây thì chúng tôi sẽ kết nối với Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Để phân tích cụ thể hơn về vấn đề này.
Xin chào Đại tá Nguyễn Minh Khương, cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Thưa đồng chí, với diễn biến phức tạp của tình hình cháy nổ thời gian qua, số người chết trong các vụ cháy nhà dân có xu hướng gia tăng.
Đồng chí có thể phân tích cụ thể hơn nguyên nhân của tình trạng này được không ạ?
Cái nhất là thông thường vụ cháy mà chết nhiều người thường xảy ra vào ban đêm.
Và lúc đó con người ở trạng thái bị động, không phát hiện ra được cháy.
Và chỉ khi đám cháy đã phát triển khá lớn rồi, lượng khói khí độc cũng như là lửa sinh ra lớn.
Rồi đến tác động đến cơ thể.
Phát hiện ra nóng này, rồi là phát hiện ra là có nhiều mùi khét này.
Chính vì vậy mà lúc đó mới phát hiện ra, và khi đã phát hiện ra thì có thể con người đã ở trạng thái hôn mê rồi.
Hoặc là vẫn còn khỏe thì lúc đó cái lượng khói đó là mù mịt, bao phủ kín phòng.
Và lúc đấy khó khăn trong việc tìm ra lối thoát nạn để di chuyển.
Chính vì vậy mà dẫn đến chết nhiều người là như vậy.
Cái thứ hai nữa là cái việc sắp xếp đồ đạc trong các căn hộ là nó chưa hợp lý.
Như vụ cháy vừa rồi chúng ta thấy là xe máy, xe đạp điện sắp xếp và đặt ở cái vị trí lối vào của căn hộ.
Rồi là cái lối vào của cái vị trí lên tầng 2.
Và cái vị trí lối đó rất là hẹp.
Do vậy khi mà tình huống xảy ra thì đó là những cái vật cản trở vô cùng gây khó khăn cho cái việc thoát nạn của những người bị nạn.
Trong cái tình trạng là hoảng loạn như thế, trong tình trạng là thiếu ánh sáng như vậy.
Vậy thì đó cũng là một những.
Trong những nguyên nhân dẫn đến là số lượng người chết trong đám cháy là nhiều.
Từ góc độ quản lý nhà nước thì hiện nay chúng ta có nghị định số 136 của chính phủ.
Quy định cụ thể về danh mục cơ sở do Ủy ban nhân dân cấp xã phường quản lý.
Trong đó có loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ trong khu dân cư.
Thực tế thì việc thực hiện nghị định này như thế nào và cụ thể những khó khăn vướng mắc là gì ạ?
Khi Chính phủ ban hành cái nghị định 136.
Trong đó có cái quy định về phân cấp cái cơ sở quản lý cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Thì trước cái tình trạng này thì chúng ta cũng thấy là trước đây thì có lẽ là cũng đã có cái quy định đó rồi.
Nhưng mà cấp ủy chính quyền cấp xã người ta cũng chưa nắm được cái kỹ lưỡng là cái trách nhiệm cụ thể của họ trong đó là gì.
Tuy nhiên đến cái khi ra đời Nghị định 136 thì trong đó quy định rất rõ và cái đối tượng mà chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Là thuộc trách nhiệm quản lý của chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Và khi đó thì cũng xuất hiện những cái khó khăn nhất định cho chính những cái đồng chí chủ tịch ủy ban nhân cấp xã này.
Là cái kiến thức về phòng cháy cháy chưa nhiều.
Rồi cái cách quản lý, rồi là cái phương thức quản lý nhà nước về phòng cháy cháy đối với các đồng chí đó.
Có thể là có đồng chí rất giỏi, vì đã tìm hiểu rồi nhưng rất giỏi.
Nhưng có đồng chí, cũng khá nhiều đồng chí chủ tịch ủy ban cấp xã là chưa tìm hiểu nhiều về cái nội dung này.
Dẫn đến có những lúng túng nhất định trong công tác quản lý nhà nước về phòng cháy cháy đối với các cơ sở thuộc diện quản lý của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Và chính vì vậy mà khi ban hành ra cái thông tư số 149 của Bộ Công an là hướng dẫn thực hiện cái nghị định 136.
Thì chúng tôi cũng có hướng vào trong đó và những cái hướng dẫn của C07, tức là Cục Cảnh sát phòng cháy cháy.
Hướng trong đó là lực lượng công an cấp xã sẽ là lực lượng nòng cốt tham mưu cho chủ tịch ủy ban cấp xã.
Trong việc quản lý các cơ sở thuộc diện quản lý của chủ tịch ủy ban xã về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn hộ.
Và đến thời điểm hiện nay thì trên toàn quốc thì lực lượng công an cấp xã của chúng tôi đã được tập huấn những cái chuyên đề về quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy tại các khu dân cư.
Và từ những cái kiến thức tập huấn đó thì lực lượng công an cấp xã sẽ là nòng cốt tham mưu tích cực cho chủ tịch ủy ban cấp xã để thực hiện công tác quản lý này.
Tôi nghĩ giai đoạn này vẫn còn khó khăn, nhưng giai đoạn tới thì khó khăn sẽ giảm dần đi và cái công việc này sẽ ngày một tốt lên.
Vâng, ở đây chúng ta cần nhìn nhận như thế nào về trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở, chính quyền địa phương khi để xảy ra cháy nổ?
Và qua đây thì đồng chí có thể cho biết là những giải pháp cụ thể hơn để ngăn ngừa cháy lớn trong các khu dân cư được không ạ?
Trước cái tình hình mùa nắng nóng này cũng như là những cái tình hình về cái nguy cơ gây thiệt hại rất nhiều.
Người và tài sản khi xảy ra cháy nổ tại các khu dân cư thì chúng tôi tiếp tục đôn đốc cũng như là hướng dẫn các địa phương.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Công an, cái điện mật số 06 cũng như là cái kế hoạch số 151.
Về tuyên truyền, kiểm tra về phòng cháy cháy tại các khu dân cư, nhà ở gia đình, nhà ở riêng lẻ với nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Làm sao nâng cao hơn cái ý thức của người dân trong tác chấp hành phòng cháy cháy và cứu nạn hộ.
Đồng thời nữa thì qua đó thì cũng đề nghị cấp ủy chính quyền các địa phương là mạnh hơn và quyết liệt hơn trong việc là chỉ đạo và hướng dẫn các khu dân cư, các hộ gia đình chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy cháy.
Ngoài ra tôi cũng muốn khuyến cáo các hộ gia đình, đặc biệt là những hộ gia đình mà kết hợp dù ở kết hợp với sản xuất kinh doanh, cần có trang bị cái phương tiện chữa cháy ban đầu.
Như bình chữa cháy, rồi là những cái khẩu trang hoặc là những cái mặt nạ để có thể đeo vào để tránh khỏi khói khí độc.
Và đặc biệt hơn nữa đó chính là việc phải trang bị cái phương tiện để phát hiện cháy sớm.
Như chúng ta biết là ban đêm chúng ta ngủ thì chúng ta không thể nhìn có cháy không có cháy.
Mà bắt buộc phải có cái phương tiện thiết bị điện tử để giúp cho chúng ta phát hiện đám cháy một cách sớm nhất.
Và khi phát hiện ra cháy thì sẽ cảnh báo.
Và cảnh báo thì chúng ta đang ngủ thì chúng ta sẽ nghe tiếng chuông.
Hoặc nghe tiếng những cái cảnh báo đó thì chúng ta sẽ tỉnh dậy và chúng ta sẽ kịp thời là di chuyển an toàn khi có tình huống cháy nổ xảy ra.
Và cái đó chính là một cái phương tiện hữu ích để giúp cho giảm thiểu cái thiệt hại về người và tài sản trong các hộ gia đình khi có cháy xảy ra, đặc biệt là ban đêm.